Cập nhật về diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19, thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính đến nay Việt Nam có 282.516 bệnh nhân COVID-19 đã được chữa khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì có hơn 1.100 ca thở máy và ECMO.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay có 279.742 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trong số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm có Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên và Vĩnh Phúc.
Tổng số liều vaccine COVID-19 được tiêm là hơn 21 triệu liều.
Hiện tại Việt Nam có 511.170 ca mắc COVID-19.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, vào chiều qua tỉnh Nghệ An đã ra thông báo khẩn.
Về địa điểm liên quan đến bệnh nhân covid mười chín.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra dịch tễ ban đầu của các bệnh nhân, Sở Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An thông báo.
Những ai từng đến điểm tiêm chủng trường tiểu học Lê Mao, số 99 đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh từ 9 giờ đến 10 giờ ngày 1 tháng 9.
Siêu thị Vinmart Cộng số 70.
Đường Hà Huy Tập, thành phố Vinh từ 9 giờ đến 18 giờ hàng ngày, từ ngày 14 tháng 8 đến ngày 20 tháng 8. Liên hệ ngay với trạm y tế phường xã gần nhất để được hỗ trợ. Gọi điện đến đường dây nóng và cung cấp số điện thoại cho những người đã tiếp xúc gần với mình. 1900 9095 Bộ Y tế hoặc 02386 555 666 Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An. Trước đó, sáng sớm ngày 1 tháng 9, tại điểm tiêm vaccine.
Trường tiểu học Lê Mao xảy ra tình trạng người dân tụ tập, chen chúc, nói chuyện không giữ khoảng cách theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Từ 0 giờ ngày hôm nay đến hết ngày 15 tháng 9, tỉnh Vĩnh Long áp dụng biện pháp giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19 trên phạm vi toàn tỉnh ở mức độ cao hơn so với chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, yêu cầu người dân không ra đường trong khoảng thời gian từ 19 h ngày hôm trước đến 4 h ngày hôm sau.
Không tập trung quá 5 người ngoài phạm vi công sở trường.
Học bệnh viện, tỉnh tiếp tục dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung đông người tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Đối với việc tổ chức đám tang, tỉnh quy định tổ chức trong nội bộ gia đình, giảm số lượng thân nhân, cử đại diện người viếng đám ma.
Sắp xếp giãn cách không tập trung quá 10 người trong cùng một thời điểm viếng.
Thực hiện nghiêm việc hạn chế ra đường, giao công an tỉnh thiết kế mẫu giấy đi đường bảo đảm thực hiện thống nhất trên toàn tỉnh.
Nguyễn Thị Thu Hương, chú quận Gò Vấp, tp Hcm, cam kết với cơ quan chức năng sẽ rời Hậu Giang để trở về tp Hcm.
Nhưng không thực hiện và lây bệnh cho một người khác.
Hiện đối tượng đã bị công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày 9 tháng 8, Hưng đi xe tải luồng xanh biển kiểm soát 95C 04665 đến thị trấn 1 Ngàn, huyện Châu Thành A.
3 ngày sau, Hương cùng với tài xế xe tải này chở rau củ lên huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh bán, rồi quay về thị trấn 1000 trong đêm.
Sau đó Hương được tài xế trở đến nhà anh ruột tại xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp.
Tại đây lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu hai người khai báo y tế.
Hương và tài xế khai không đi tp hcm.

Hai người từ chối việc đi cách ly tập trung và viết cam kết quay về tp hcm.
Ngày 15 tháng 8, Hương tiếp tục có mặt tại một nhà trọ ở thị trấn Một Ngàn và xã Trường Long A.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện Hương tiếp xúc với nhiều người và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Còn tại Cao Bằng, hai cơ sở kinh doanh vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 vừa bị xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền phạt là 17,2 triệu đồng.
Cụ thể, quán cháo Lợi Hạnh địa chỉ tại tổ 7 phường Đề Thám do bà Nông Thị Hạnh làm chủ bị phạt với số tiền 2,2 triệu đồng.
Và quán nướng có địa chỉ tại tổ 11 phường Sông Hiến bị lập biên bản xử phạt với số tiền 15 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai cơ sở kinh doanh không thực hiện quy định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Giảm 50% công suất sử dụng kinh doanh và kinh doanh quá thời gian quy định.
Đặc biệt, chủ cơ sở kinh doanh không đeo khẩu trang.
Thưa quý vị và các bạn, huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch, trong hơn một tháng qua, địa phương này đã áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định, song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định xử lý.
Theo quy định của pháp luật đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi qua kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh.
Nhưng không được các thành viên của chốt cho phép vì ra ngoài không có lý do chính đáng.
Lúc này bốn thanh niên đã dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới vừa tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được.
Đã quay sang chửi bới rồi dùng tay tấn công một cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng quật ngã và khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát dịch ở xã Vạn Khánh, hai thanh niên trú ở địa phương đều không đội mũ bảo hiểm ra ngoài với lý do đi bắt ốc. Khi không được lực lượng chức năng cho qua, một trong hai thanh.
sau đó một ngày cũng tại một lực lượng tại chốt đã nhanh chóng quật ngã và không chế đối tượng

Trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh covid 19 phức tạp.
khi không được lực lượng chức năng cho qua
một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ
Trong đó có những kết quả nhờ đẩy mạnh xét nghiệm sàng lọc, bóc tách hết F0 trong cộng đồng, công tác thu dung điều trị phân loại F0 ngay tại cơ sở, giảm thiểu ca bệnh nặng, đồng thời thần tốc tiêm vaccine nhanh nhất đến với người dân để sớm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Chiều qua tại cuộc họp giao ban phòng chống dịch Covid-19, tỉnh Bình Dương đã giao Sở Y tế và các ngành liên quan nghiên cứu phương án cho phép người dân được phép ra đường nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc mũi một đã tiêm được 20 ngày.
Thưa quý vị, như đã đề cập ở trong một điểm báo liên quan đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn thủ đô, sau khi thành phố có quyết định phân vùng để phòng chống dịch, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã ban hành phương án tổ chức giao thông đi lại giữa các vùng trong thời gian giãn cách xã hội bắt đầu từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9. Chúng tôi xin được nhắc lại như sau.
Khe Tang, cầu 722, cầu Cù Sơn, cầu Tân Phú, cầu Mai Lĩnh, ngã ba D Tả Đáy, cầu Thạch Bích, cầu Khe Tang, cầu Qua, cầu Quán Gánh và ngã ba D Hữu Hồng, trạm bơm Hồng Vân.
Đáng chú ý, người và phương tiện tham gia giao thông lưu thông từ vùng 1 sang vùng 3 và ngược lại không được phép lưu thông qua 27 vị trí chốt rào chắn cứng do Sở Xây dựng lắp tại những nơi giáp ranh giữa các vùng.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu người dân phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo giao thông thông suốt, không để xảy ra ùn tắc tại các chốt.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, kể từ 8 giờ ngày hôm nay, người dân chỉ được phép ra khỏi nhà khi có giấy đi đường có mã QR.
Kèm theo giấy tờ tùy thân, người dân doanh nghiệp có thể sử dụng ứng dụng quản lý cấp giấy đi đường QR code nhằm hạn chế tối đa việc tiếp xúc và đổ xô đi xin cấp giấy.
Theo đó, ứng dụng quản lý cấp giấy đi đường QR code bao gồm hai phân hệ chính là ứng dụng web tại địa chỉ giấy đi đường.danang.gov.vn.
Để đăng ký cấp giấy đi đường QR code và mobile app trên điện thoại di động với ứng dụng là e-ticket Đà Nẵng đã sử dụng rộng rãi quét QR code tại các chốt ra vào thành phố, các cơ quan doanh nghiệp, chợ, siêu thị để kiểm tra kiểm soát.
Ứng dụng cho phép thực hiện các bước đăng ký, phê duyệt, cấp giấy đi đường QR code, nhận giấy hoàn toàn trực tuyến, đồng thời cho phép dựa trên dữ liệu để kiểm tra xử lý các hành vi không đúng trong đăng ký cấp và sử dụng giấy.
Giấy đi đường QR code chỉ sử dụng để tham gia giao thông, đi làm việc, thực hiện nhiệm vụ theo đúng nội dung đã đăng ký và được phê duyệt, theo nguyên tắc điểm đi điểm đến, không sử dụng để thực hiện các việc cá nhân khác.
Đặc biệt là đi chợ, đi siêu thị.